Uber và Grab đang là một minh chứng điển hình cho sự phát triển của công nghệ với các mô hình kinh doanh mới trong nền kinh tế số đang và sẽ tác động trực tiếp tới các mô hình kinh doanh truyền thống. Những thay đổi do cuộc cách mạng số đã chạm đến cuộc sống của từng người theo những cách khác nhau. Đặc điểm chủ đạo của cuộc cách mạng này.

Các chuyên gia khẳng định, thực tế này đang xảy ra ở Việt Nam khi các doanh nghiệp taxi như Mai Linh hay Vinasun đang bị cạnh tranh gay gắt bởi các công ty phát triển trên nền tảng thứ ba như Uber hay Grab.
Uber và Grab đang làm ảnh hưởng lớn tới lợi nhuận các doanh nghiệp taxi truyền thống trong thời gian gần đây.

Một cách tốt hơn và biến từ khách hàng bình thường thành những cái khách hàng trung thành.
Và khách hàng sử dụng lâu dài sản phẩm dịch vụ của doanh nghiệp.
Chúng ta nói không không có làm được đâu.
Nghĩa là phải có mỗi công ty phải xây dựng cho mình một cái chiến lược.
Đầu tiên nói về là chiến lược phát triển công ty trước.
Là trong vòng 5 năm tới công ty mình phát triển như thế nào.
Cái hoạch định ra sao, cái chiến lược nó đi theo hướng nào, nó mở rộng như thế nào.
Thì từ cái chiến lược của công ty thì chúng ta sẽ có những cái chiến lược khác.
Trong đó có chiến lược về công nghệ thông tin.
Và để làm một cái doanh nghiệp số thì theo tôi thì phải đưa cái hệ thống phần mềm vào ứng dụng trước.
Đặc biệt là những hệ thống tổng thể như là ERP đưa vào ứng dụng.
Để cho chúng ta có được một cái thông tin chính xác, đầy đủ, kịp thời.
Và từ cái nền tảng số đó thì chúng ta sẽ mở rộng ra các cái ứng dụng khác.
Một trong những lĩnh vực chuyển đổi số sớm nhất ở Việt Nam là hệ thống ngân hàng.
Bởi hoạt động ngân hàng là một hoạt động cần sự năng động cao.
Trong công tác quản lý cũng như trong công tác điều hành.
Hiện nay, các ngân hàng của Việt Nam đang quản lý hệ thống ngân hàng.
Dựa trên hệ thống công nghệ thông tin và có chiến lược để phục vụ cho công tác quản lý.
Cũng như hỗ trợ khách hàng.
Theo xu hướng, các ngân hàng áp dụng công tác chuyển đổi số.
Cũng như áp dụng công nghệ 4.0 trong các hoạt động như Bank Smart.
Khi sử dụng dịch vụ này, khách hàng có thể rất thuận tiện trong việc sử dụng các thiết bị của mình.
Qua iPhone, qua smartphone, qua máy tính bảng để có thể tiếp cận và sử dụng các dịch vụ ngân hàng.
Cũng như kiểm tra thông tin của chính mình thông qua hệ thống này.
Hệ thống này giúp cho khách hàng gần như làm chủ được công cụ của mình.
Và phía ngân hàng cũng tiết kiệm được chi phí trong công tác quản lý.
Và cùng nắm được tâm lý khách hàng, xu hướng của khách hàng.
Bên cạnh đó, công tác quản trị rất thuận tiện bởi sẽ có những thống kê tốt hơn.
Có những dữ liệu để giúp cho ngân hàng quản lý rủi ro như hoạt động tín dụng.
Tôi nghĩ là số hóa cái dữ liệu của ngân hàng cũng như là các hoạt động khác của các doanh nghiệp.
Thì rất là tốt, đồng thời này sẽ giúp cho chúng ta.
Hòa được vào trong mạng lưới quốc gia những hoạt động liên quan như y tế.
Rồi hải quan, rồi giáo dục, vân vân.
Thì đây là một cái xu hướng gần như là bắt buộc của thế giới.
Và Việt Nam chúng ta đang đi rất nhanh và tôi nghĩ là chúng ta có lợi thế rất là tốt việc này.
Và cũng nên bắt được vị thế và giúp cho Việt Nam chúng ta có một cái vị thế tốt hơn.
Trong cái bản đồ thế giới về công nghệ.
Nếu như số hóa là việc biến đổi các giá trị thực sang dạng số.
Thì khi có dữ liệu được số hóa.
Chúng ta phải chuyển đổi số bằng việc sử dụng các công nghệ như AI, Big Data.
Để phân tích dữ liệu, biến đổi nó và tạo ra một giá trị khác.
Chuyển đổi số bao gồm 3 cấp độ.
Thứ nhất là những thay đổi của chính phủ khi ứng dụng công nghệ thông tin vào chính phủ điện tử.
Tiếp đến là việc ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động của người dân và doanh nghiệp.
Theo nghiên cứu năm 2017 của Microsoft tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Năm 2017, tác động mà chuyển đổi số mang lại cho GDP là khoảng 6%.
2019 là 25.
và tới năm 2021 là 60.
Kết quả nghiên cứu của McKinsey cũng chỉ ra rằng.
Vào năm 2025, mức độ tác động của chuyển đổi số tới GDP của nước Mỹ là khoảng 25.
Với đất nước Brazil là 35%, còn ở các nước châu Âu là khoảng 36%.
Từ đây có thể thấy khả năng tác động của chuyển đổi số đối với tăng trưởng GDP là rất lớn.
Các công ty công nghệ, dù là phát triển công nghệ hay sản xuất công nghệ.
Hay cung cấp công nghệ như là dịch vụ là nhân tố quan trọng nhất.
Để đẩy nhanh việc áp dụng công nghệ vào tất cả các doanh nghiệp.
Vào toàn bộ nền kinh tế và xã hội.
Chính vì thế mà phát triển doanh nghiệp công nghệ Việt Nam được coi là ưu tiên số 1.
Muốn có các doanh nghiệp công nghệ thì việc tạo ra thị trường có lẽ là quan trọng nhất.
Khi phát sinh một nghiệp vụ thì thay vì trước đây là có nhiều phòng ban phải làm nghiệp vụ đó.
Còn bây giờ.
Chỉ cần một bộ phận làm và các phòng ban khác họ sẽ chia sẻ và họ nhận cái thông tin đó.
Và tiếp tục họ chuyển thông tin cho các cái phòng ban tiếp theo.
Cái tiếp theo là.
Là cái số liệu nó tin cậy.
Khi mà ứng dụng phần mềm thì đặc biệt là những phần mềm lớn thì cái hoạt động sửa xóa nó rất là chặt chẽ, rất là khó.
Cái việc làm giả số liệu cũng khó.
Hệ thống nó sẽ truy vết hết.
Cho nên là khi mà một cái thông tin mà cung cấp đến lãnh đạo thì thông tin đó thường thường là thông tin rất là tin cậy.
Ở một góc nhìn khác, có doanh nghiệp lại cho rằng hiện tại các doanh nghiệp có thể tiếp cận tốt hơn công tác chuyển đổi số.
Thì các ngành trọng tâm của nền kinh tế Việt Nam như y tế, điện, giáo dục thì nên tập trung đầu tư nhiều.
Đặc biệt, chính phủ nên xây dựng một môi trường, tạo một hệ sinh thái để chia sẻ dữ liệu cho các doanh nghiệp.
Làm được việc này vừa mang lại cơ hội cho doanh nghiệp, vừa mang lại nguồn thông tin rất lớn.
Trên toàn quốc cũng như trong tương lai.
Đây cũng là động lực tạo áp lực cho chính doanh nghiệp sớm chuyển đổi số để họ có thể khai thác được các dữ liệu trên toàn quốc.
Trong các hoạt động kinh doanh, khai thác tối đa lợi ích từ khách hàng của mình.
Phần mềm có thể chia sẻ cho khách hàng, chia sẻ cho khách nhà cung cấp, các đối tác để họ vào, họ kết nối với công ty.
Ví dụ như thay vì họ đặt hàng qua email, qua fax thì bây giờ là họ đặt trên phần mềm luôn.
Thì khi mà đặt trên phần mềm thì cái thông tin đặt hàng nó sẽ chuyển về cho công ty.
Và công ty sẽ xử lý giao hàng hoặc là thu tiền.
Thì cái thông tin trả về cho khách hàng là họ sẽ ngồi ở công ty họ, họ sẽ biết được toàn bộ cái hoạt động của công ty, của cái đơn hàng.
Tôi nghĩ là cái việc mà tạo một cái sân chơi lớn cho công nghệ số.
4.0 thì chúng ta không nên làm dàn trải, tất cả các ngành đều phải làm.
Thì nó sẽ tốn nguồn lực, chúng ta nên tập trung một số ngành nghề trọng tâm.
Có số lượng lớn user, số lượng lớn những người tham dự và nó sẽ giúp cho cái gọi là cái môi trường sinh thái, hệ thống sinh thái của kỹ thuật số nó tốt hơn.
Qua đó doanh nghiệp người ta sẽ có nhiều sân chơi hơn và chắc chắn lúc đó thì cái sức bật rất mạnh và nó sẽ lan tỏa nhanh hơn.
Và từ đó, từ những ngành trọng tâm này, các ngành khác người ta sẽ tiếp tục tiếp tục.
Ví dụ như là sau đó thì giao thông vận tải, vân vân.
Như vậy thì sẽ giúp cho cái nền kinh tế Việt Nam nó phát triển đều hơn và nó tối ưu hóa được hệ thống.
Tại Việt Nam, thời gian gần đây, việc ứng dụng cách mạng công nghệ 4.0 vào công tác quản lý và chuyển đổi số với những doanh nghiệp đã thực hiện.
Đặc biệt là những doanh nghiệp thâm dụng lao động như da giày, may mặc, túi xách đều cho rằng chúng ta chưa chú trọng đến vai trò tương tác qua lại của người lao động.
Và trong quá trình số hóa, chúng ta cần phải bảo đảm cho người lao động được bảo vệ, có quyền lợi của mình.
Ví như nếu các doanh nghiệp thay đổi robot thì toàn bộ người lao động mất việc làm, chính phủ sẽ bị ảnh hưởng.
Đây là yếu tố làm cho người lao động bắt buộc phải tăng năng suất, bởi họ phải xác định một cách minh bạch rõ ràng, nếu không thích ứng, robot sẽ thay họ.
Dự báo trong vòng 3 năm tới, 85% các công việc sẽ phải thay đổi, nhiều công việc đòi hỏi người lao động phải tự đào tạo để nâng cao kỹ năng số.
Là công việc mới do chuyển đổi số mang lại, 27% công việc sẽ biến mất trong tương lai.
Chính phủ nói rằng phải có một cái doanh nghiệp thông minh và Hà Nội minh thì bắt buộc phải có.
Cái nền tảng thứ nhất là thể chế, là các quy trình, các công việc của nội bộ xí nghiệp.
Cái thứ hai là cái con người và thứ ba mới tới cái công nghệ.
Nếu con người mà chúng ta không hiểu được cái vai trò của công nghệ thì lúc đó con người sẽ không tham gia được một cách đầy đủ, nhất là những cái xí nghiệp rất là đông.
Bởi vì chúng ta mới thấy là một điều là gì? Vì cái những vấn đề bất hòa đó cho nên xảy ra xô xát về đình công.
Và làm cho chính phủ phải có những cái rất là bối rối trong vấn đề về xử lý và tạo ra một cái ảnh hưởng xấu không.
Rất.
Rất xấu trong cái nền kinh tế, cái bộ mặt xấu của doanh nghiệp cũng như là cái bộ mặt của nhà nước nói chung.
Trên thực tế, các doanh nghiệp phải đối mặt với nhiều rào cản lớn khi làm chuyển đổi số.
Giao cản lớn nhất là sự tuân thủ và quyết tâm của người thực hiện, bao gồm cả lãnh đạo và nhân viên.
Theo đó, chủ doanh nghiệp có dám đánh đổi hay không bởi sẽ có những xung đột về mặt lợi ích.
Chẳng hạn như bán hàng qua mạng và bán hàng trực tiếp tại cửa hàng.
Hiện nay, cuộc cách mạng 4.0 đang diễn ra và đây là việc tất yếu các doanh nghiệp phải ứng dụng công nghệ.
Khi thực hiện chuyển đổi số sẽ giúp cho các doanh nghiệp tăng cường sức mạnh cạnh tranh.
Tăng chất lượng sản phẩm dịch vụ của khách hàng, cung cấp cho khách hàng các giải pháp tuyệt vời.
Bên cạnh đó, khi chuyển đổi số, nội bộ của đơn vị có thể ứng dụng công nghệ mới.
Sáng tạo trong các hoạt động điều hành, vận hành thông minh và tạo ra những giá trị mới.
Hiện nay trên thế giới, hoạt động này đang diễn ra ở khắp mọi nơi.
Đặc biệt là các tập đoàn kinh tế lớn trên thế giới đang chuyển đổi số rất mạnh mẽ. Hiện tại chúng tôi là thì tập trung nhiều vào cái áp dụng cái số hóa vào trong công tác dịch vụ khách hàng. Thì trong đó chúng tôi có những cái thông tin để có thể là phân tích tốt nhất cái nhu cầu khách hàng và đồng thời là có những cái biện pháp, đưa ra những cái giải pháp để phục vụ khách hàng tốt nhất trong tất cả tình huống, không chỉ tại thời điểm dịch vụ mà còn trong tương lai, và có thể là đưa ra những cái sản phẩm cũng như là những cái giải pháp tư vấn cho khách hàng để giúp cho khách hàng.
Có thể khẳng định, bản chất của việc chuyển đổi số là sự thay đổi cả hình thức vận hành của doanh nghiệp.
Để trở thành một doanh nghiệp thông minh, hiểu người dùng, tương tác được với người dùng.
Theo một cách thức mới, thậm chí phải tạo ra phương thức, mô hình kinh doanh mới như Uber, Grab.
Mặc dù trong giai đoạn hiện nay, nhiều doanh nghiệp vẫn chưa sẵn sàng trong chuyển đổi số.
Tuy nhiên, nếu các doanh nghiệp không tiến hành chuyển đổi số.
Thì sẽ gặp phải những thách thức và chịu hệ quả không nhỏ trong cạnh tranh.
Như với trường hợp của các hãng taxi với Uber.
Trong bối cảnh công nghiệp 4.0 thì sản xuất thông minh tận dụng các công nghệ thông tin và sản xuất tiên tiến.
Để đạt được các quy trình sản xuất linh hoạt, thông minh để giải quyết một thị trường năng động và toàn cầu.
Công nghệ dữ liệu lớn và trí thông minh nhân tạo sẽ tối ưu hóa.
Toàn bộ quá trình sản xuất, dự đoán chính xác thời điểm bảo trì để tiết kiệm tối đa chi phí.
Và tăng hiệu quả cạnh tranh của doanh nghiệp.
Làn sóng ứng dụng công nghệ 4.0 vào doanh nghiệp sẽ tạo ra các tác động cả về phía cung và phía cầu sản phẩm dịch vụ.
Từ đó tạo ra sự phát triển của các nền tảng công nghệ mới, thay thế dần cấu trúc hiện có.
Hy vọng chương trình sẽ giúp ích cho các nhà lãnh đạo, nhà quản lý, chuyên gia, doanh nhân.
Cũng như là các cơ quan nghiên cứu, đào tạo, các doanh nghiệp, tổ chức.
Nhất là thế hệ trẻ trong việc hoạch định chính sách, lập kế hoạch phát triển và hành động quyết liệt.
Để Việt Nam thịnh vượng trong thời kỳ chuyển đổi số.
Quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội, số điện thoại 0243 266 9503.